Nếu chúng ta không có những biện pháp bảo vệ môi trường sống, ngăn chặn thực phẩm bẩn.
Thì con người vẫn còn phải gánh chịu nỗi đau do bệnh ung thư gây ra.